Đất bụi mù đấy, chúng tôi cũng cảm thấy bắt đầu nhớ nhà. Cái nhớ nó không nguôi ngoai đi, chúng tôi bắt đầu bắt tay vào lao động. 55 năm đã qua, phát huy truyền thống vẻ vang năm xưa, các cựu thanh niên xung phong tình nguyện tháng 8 thủ đô vẫn giữ gìn tư cách, phẩm chất, sống giản dị, trung thực, nghĩa tình, nêu gương cho con cháu.
Trưởng thành từ phong trào, nhiều hội viên thanh niên xung phong sau này đã thành các nhà trí thức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ, lãnh đạo các cơ quan, đơn vị nổi tiếng.
Mặc dù đã ở cái tuổi xưa nay hiếm, nhưng nhiều thanh niên xung phong tình nguyện tháng 8 thủ đô năm xưa vẫn tham gia hoạt động ở các tổ chức chính trị, xã hội.
Hơn nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng những câu chuyện của các cựu thanh niên xung phong chia sẻ như truyền thêm ngọn lửa cho thế hệ thanh niên thủ đô nói chung và cả nước nói riêng, tiếp tục tích cực đóng góp cho sự phát triển của thủ đô và đất nước.
Chúng tôi đi mở những con đường, những con đường mà chúng tôi đi chưa có đường, từ phải phát cây phát cối, từ đường mòn chúng tôi mở rộng ra, đi bước nào cũng có bắt bám chân.
Nhiều người phát khóc lên vì gian khổ.
Nhưng hôm lũ về chúng tôi làm.
Ôm nhau nhịn đói, đợi lũ cạn thì mới đi lấy lương thực được.
Nấm môm phải luộc sắn, coi chấm muối ăn.
Nhưng mưa nắng chúng tôi cũng vượt qua.
Rồi năm tháng những con đường mở rộng ra, nối tiếp những con đường từ chính những nhánh ấy đi vào những con đường để các đơn vị quân sự người ta mở đường để kho tàng vũ khí và sản xuất vũ khí.
Chúng tôi làm miệt mài, cảm thấy ngày tháng quên đi, chỉ đêm về mình nhớ nhà, nhớ Hà Nội, nhớ ánh sáng phố phường.
Nhưng mà nhiệm vụ của Đảng với bầu của nhiệt huyết của thanh niên chúng tôi lúc bây giờ.
Nhớ nó nguôi ngoai nhanh lắm, lại trôi đi.
Và chúng tôi chỉ có mục đích làm sao mở nhiều con đường sâu vào trong rừng già càng tốt để cho nhà nước phát triển kinh tế văn hóa miền núi như miền xuôi.
Kế thừa những truyền thống tốt đẹp đó, hiện nay phong trào thanh niên tình nguyện tháng 8 thủ đô năm xưa nay đã và đang được phát huy với nhiều hình thức tổ chức phong phú, đa dạng như.
Ngày thứ bảy tình nguyện, mùa hè tình nguyện, tháng thanh niên, thu hút hàng triệu thanh niên thủ đô cũng như cả nước tích cực tham gia.
Phong trào thanh niên xung phong tình nguyện tháng 8 thủ đô năm xưa đã góp phần thực hiện thắng lợi chủ trương của Đảng, Nhà nước trong một giai đoạn cách mạng.
Và góp phần làm rạng rỡ thêm trang sử vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng là truyền thống tốt đẹp cho các thế hệ thanh niên tuổi trẻ hôm nay trong các phong trào thanh niên lập nghiệp và giữ nước.
Đến đây, thời lượng của chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.